Bộ Công an yêu cầu cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng rà soát tài khoản của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, danh hài Trấn Thành tại các tổ chức tín dụng trong và ngoài nước.
Ngày 14 tháng 10, thông tin từ Bộ Công an cho biết động thái này nhằm quá trình xác minh đơn tố cáo, dư luận cũng như các phương tiện thông tin đại chúng phản ánh về việc một số ca sĩ lợi dụng việc quyên góp từ thiện, cứu trợ người dân miền Trung mùa lũ năm 2020.
Bước đầu cơ quan điều tra đã mời ca sĩ Thủy Tiên, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng lên phối hợp làm việc.
Nguồn tin nói trên cho biết, ngoài hai ca sĩ nói trên, danh hài Trấn Thành cũng bị xác định là nằm trong diện phải rà soát.
Căn cứ Điều 88 Bộ Luật Tố tụng Hình sự, cơ quan điều tra yêu cầu cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng phối hợp rà soát tài khoản của các cá nhân này tại các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Bộ Công an yêu cầu cần được cung cấp các tài liệu như bản sao hồ sơ mở tài khoản, toàn bộ thông tin cá nhân liên quan đến chủ tài khoản của các tài khoản đã rà soát, xác định nếu có, thống kê tổng số tiền giao dịch, số dư hiện có trong tài khoản, sao kê chi tiết tất cả các giao dịch của tài khoản từ thời điểm mở tài khoản đến nay, thông tin họ tên, địa chỉ, số tài khoản đối ứng, người nộp tiền vào và người nhận tiền từ tài khoản nói trên.
Mục đích là làm rõ khoản tiền từ thiện, thu thập các căn cứ.
Giấy tờ chứng minh các tài khoản phải cụ thể.
Nếu cần thiết có thể mời những người trong danh sách nhận tiền để ghi nhận lời khai, cán bộ điều tra cho biết.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên và danh hài Trấn Thành thời gian qua đã dính đến sự ồn ào liên quan đến việc hoạt động từ thiện.
Trước việc bị cho là ăn chặn tiền cứu trợ của đồng bào lũ lụt miền Trung, các nghệ sĩ này đã lên tiếng phản bác, đồng thời gửi đơn đề nghị Công an Thành phố Hồ Chí Minh điều tra.